Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa công bố thông tin chính thức về lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2015.
Dự kiến lễ hội sẽ kéo dài trong 2 tháng với chủ đề Tỏa sáng Ngũ Hành Sơn.
Có sự tham dự của 8 đội, trong đó có Đà Nẵng Việt Nam.
Chương trình chính thức bắt đầu từ ngày 29 tháng 4 năm 2017 đến hết ngày 24 tháng 6 năm 2017.
Bao gồm một chuỗi các sự kiện lấy cảm hứng từ hình ảnh năm ngọn núi Ngũ Hành Sơn tiêu biểu của Đà Nẵng.
Sự kiện trọng tâm của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2017 là 5 đêm trình diễn pháo hoa mang tên Hỏa Thổ Kim Thủy Mộc.
Được tổ chức vào thứ bảy hàng tuần.
Mỗi tối có hai đội tham gia, sau 4 đêm đầu chọn 3 đội xuất sắc nhất tham dự đêm chung kết vào tối ngày 24 tháng 6.
Song song cùng các đêm diễn pháo hoa, thành phố Đà Nẵng sẽ sôi động nhịp sống lễ hội trong suốt 2 tháng hè.
Với chuỗi chương trình đồng hành hỗ trợ như lễ hội chân trần trên cát và thắp lửa tri ân.
Tại đài tưởng niệm liệt sĩ, lễ hội văn hóa Chăm, lễ hội điêu khắc quốc tế, lễ hội ẩm thực quốc tế Ngũ Hành.
Lễ hội bia và các lễ hội đường phố hứa hẹn mang tới trải nghiệm về một Đà Nẵng khác lạ cho du khách và người dân nơi đây.